Chiều ngày 26 tháng 8 theo giờ địa phương, tức tối cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã tới thủ đô Cairo.
Tiếp tục chuyến thăm cấp nhà nước đến Cộng hòa Ai Cập từ ngày 25 đến ngày 29 tháng 8.
Theo lời mời của Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al Sisi.
Tối ngày 26 tháng 8 theo giờ địa phương, tức đêm cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập, gặp gỡ và nói chuyện thân mật.
Với cán bộ nhân viên đại sứ quán, các cơ quan bên cạnh đại sứ quán.
Và cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, làm việc và học tập tại đây.
Đại sứ Việt Nam tại Ai Cập Đỗ Hoàng Long đã báo cáo với Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Một số nét về tình hình Ai Cập, những kết quả đạt được trên các mặt công tác.
Ngoại giao chính trị, ngoại giao kinh tế, ngoại giao văn hóa và tình hình cộng đồng người Việt Nam tại đây.
Đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Ai Cập phát biểu ý kiến.
Mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Mong được hỗ trợ mở lớp học tiếng Việt để duy trì ngôn ngữ mẹ đẻ.
Gìn giữ những nét văn hóa quê hương.
Vui mừng gặp và nói chuyện với cán bộ, nhân viên đại sứ quán.
Và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Ai Cập.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương những nỗ lực của tập thể cán bộ.
Nhân viên đại sứ quán đã hoàn thành tốt nhiệm vụ đối ngoại mà Đảng và Nhà nước giao phó.
Góp phần tích cực thúc đẩy quan hệ Việt Nam Ai Cập.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị tập thể đại sứ quán tiếp tục phát huy thế mạnh.
Và thành tích đã đạt được, nỗ lực nghiên cứu, đánh giá tình hình đất nước bạn.
Nhằm tham mưu cho Đảng, Nhà nước những biện pháp cụ thể để tăng cường quan hệ mọi mặt với Ai Cập.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định, chính sách đại đoàn kết dân tộc của Đảng và Nhà nước ta.
Là luôn tạo điều kiện thuận lợi để cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài ổn định cuộc sống.
Hòa nhập vào xã hội nước sở tại, giúp cộng đồng duy trì và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Hướng về quê hương. Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc tập thể cán bộ, nhân viên đại sứ quán.
Luôn chủ động sáng tạo, tiếp tục hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị của đại sứ quán.
Góp phần tích cực cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chúc toàn thể bà con cộng đồng đoàn kết, gắn bó, luôn hướng về Tổ quốc.